Để chủ động ứng phó với tình hình mưa bão, đoàn công tác của Văn phòng Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn Trung ương đã làm việc với tỉnh Thanh Hóa.
Trực tiếp đi kiểm tra tại đoạn sạt lở đê hữu sông Mã, đoạn sát mố cầu Hàm Rồng thuộc phường Hàm Rồng, thành phố Thanh Hóa và vết nứt chạy dọc thân đập hồ sông Mực, huyện Như Thanh.
Đoàn công tác đánh giá cao công tác chuẩn bị ứng phó phòng chống thiên tai của địa phương, đồng thời yêu cầu Thanh Hóa cần kiểm tra rà soát, sẵn sàng phương án bảo đảm an toàn đê điều, các hồ chứa và hạ du, đặc biệt là các hồ chứa thủy điện nhỏ, hồ thủy lợi sung yếu, bố trí lực lượng thường trực để vận hành điều tiết và sẵn sàng xử lý các tình huống có thể xảy ra.
Đoàn công tác cũng sẽ có các buổi làm việc về công tác ứng phó với vùng áp thấp và mưa lũ kéo dài tại các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị và Thừa Thiên Huế.